Tại xã Đại Đồng, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã xuất hiện thêm dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, sau huyện Kinh Môn thì đây là địa phương thứ hai xuất hiện dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trước tình trạng trên, các cơ quan chức năng tỉnh Hải Dương đã vào cuộc hướng dẫn xã tiến hành các khâu tiêu độc sát trùng.
Tiêu hủy lợn chết theo đúng quy định, lập chốt tiêu độc khử trùng với các phương tiện ra vào địa bàn xã Đại Đồng.
Sau công tác tiêu hủy đàn lợn bị mắc bệnh dịch tả lợn Châu Phi ở xã Đại Đồng.
Chúng tôi tiếp tục yêu cầu Ủy ban nhân dân xã Đại Đồng, một là quản lý chặt chẽ các phương tiện ra vào địa bàn xã.
Hai là không được giết mổ, mua bán.

Cái thứ ba là tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân tăng cường công tác tiêu độc khử trùng.
Thật hạn chế ra vào khu chuồng trại chăn nuôi và không mở rộng đàn lợn, không nhập thêm đàn lợn mới ở trong giai đoạn hiện nay.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tập trung kiểm soát dịch bệnh để dịch không lây lan và không bùng phát thêm điểm mới.